Xin kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và ngày mai các tỉnh Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa, có nắng vào lúc trưa chiều.
Nhiệt độ cao nhất vào khoảng 32 ba mươi năm độ, nắng nóng xảy ra cục bộ.
Sau đó từ đêm mai sang đến ngày mùng 9 và ngày mùng 10 tháng 9.
Mưa sẽ xảy ra trên diện rộng, cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ có xu hướng giảm khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng có nắng nhiều trong 24 giờ tới.
Từ đêm mai sang đến những ngày sau đó.
Do hình thế gây mưa từ miền Trung dịch chuyển lên thì sẽ có mưa rào và rông.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra tình trạng ngập úng.
Tại vùng trũng thấp và nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất tại khu vực vùng núi.
Nhiệt độ theo đó sẽ giảm dần.
Đến ngày mùng 10 thì phổ biến ở dưới mức là 32 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, suốt dọc khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Hoạt động của giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực này nâng trục dần lên phía Bắc.
Vẫn là nguyên nhân chính duy trì mưa rông nhiều tại đây.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn xảy ra.
Nhiệt độ vì thế ở mức mát mẻ, ngày đêm ở dưới mức là 33 độ.
Còn từ Đà Nẵng cho đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong những ngày tới, mưa có xu hướng giảm dần, chỉ còn rải rác vào chiều tối.
Trưa chiều thì sẽ có nắng với nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 35 độ.
Nhìn chung, thời tiết thuận lợi cho các hoạt động thường nhật.
Tại khu vực Tây Nguyên, chịu ảnh hưởng chủ yếu của đới gió mùa Tây Nam.
Hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Do vậy, mưa rông xảy ra nhiều vào khoảng thời gian chiều và đêm.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh.
Gây ảnh hưởng lớn đến các hoạt động dân sinh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến ở mức là 28 ba mươi 31 độ.
Tương tự tại Nam Bộ, khoảng thời gian sáng và trưa chiều trời tạnh ráo.
Có nắng, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ.
Sau đó vào lúc chiều tối sẽ có mưa rông, cục bộ có mưa to.
Người dân cần đề phòng tố lốc trong cơn rông.
Cũng như là nguy cơ ngập úng ở vùng trũng thấp.